Liên quan đến vụ việc cháu bé 2 tuổi bị bắt cóc ở Bắc Ninh, chiều ngày 26 tháng 8.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1988, quê quán tổ 5, phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng.
Về tội chiếm đoạt người dưới mười sáu tuổi theo điều 153 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Qua đấu tranh khai thác, Thu khai nhận bắt cóc cháu bé để nuôi nhằm thế thân cho đứa con đã chết của mình.
Công an Bắc Ninh đã cử các tổ công tác đến Lạng Sơn, Hà Giang, Tuyên Quang xác minh làm rõ lời khai của Thu.
Được biết, bản thân Thu là người có quan hệ phức tạp, cô ta có chị gái từng phạm tội mua bán trẻ em.
Mặc dù có chồng và con ở Cao Bằng, nhưng Thu vẫn quan hệ bất chính với anh Đặng Văn Bằng ở Yên Sơn, Tuyên Quang.
Khoảng hơn một năm nay, Thu về Bắc Ninh làm công nhân khu công nghiệp.
Có lẽ do trước đó cô ta vi phạm quy định bị đuổi việc nên đã dùng hồ sơ tên là Nguyễn Thị Hoa ở Tuyên Quang để xin việc.